Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen.
Hai bên nhất trí cho rằng việc thực thi hiệp định EVFTA và EVIPA đưa Việt Nam trở thành đối tác hàng đầu của EU trong ASEAN.
Hai bên cam kết tiếp tục phối hợp chặt chẽ, phát huy tối đa các lợi ích mà hiệp định mang lại.
Việt Nam đề nghị EC đẩy mạnh truyền thông về hiệp định và gỡ bỏ thẻ vàng đối với thủy hải sản Việt Nam.
Chủ tịch EC nhấn mạnh EU coi trọng hợp tác với Việt Nam về mọi mặt, hướng tới phát triển bền vững, thúc đẩy hòa bình, an ninh toàn cầu và khu vực.